Chiều ngày 21 tháng 7, đoàn giám sát các vấn đề xã hội của Quốc hội đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam.
Về kết quả 6 năm thực hiện nghị quyết số 76 về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm 2030.
Tình hình thực hiện chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Và tình hình thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung làm rõ một số vấn đề như tỉnh Hà Nam cần khẩn trương.
Tập trung tháo gỡ khó khăn để hỗ trợ kịp thời cho các đối tượng lao động bị chấm dứt hợp đồng.
Và hộ kinh doanh nhỏ do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, giải quyết khó khăn cho nguồn nhân lực tuyến y tế cơ sở.
Công tác giảm nghèo còn một số khó khăn tồn tại, đó là chuẩn nghèo còn thấp.
Có nhiều hộ đã thoát nghèo nhưng cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn.
Đa số các hộ nghèo thuộc diện chính sách bảo trợ xã hội nên khó có khả năng thoát nghèo.
Cần quan tâm đầu tư bền vững cho hộ nghèo nhằm giúp họ có nền tảng nghề nghiệp vững chắc.
Một số khó khăn vướng mắc trong thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và sử dụng quỹ bảo hiểm y tế.